Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành kế hoạch triển khai hồ sơ sức khỏe điện tử tại thành phố.
Giai đoạn 2019-2025 nhằm tăng cường triển khai công tác bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân.
Trong tình hình mới, hướng tới mục tiêu bao phủ chăm sóc sức khỏe toàn dân.
Mọi người đều được quản lý và chăm sóc sức khỏe đồng bộ liên thông trên cả nước.
Theo kế hoạch, mỗi người dân thành phố đều có một hồ sơ sức khỏe điện tử.
Nhằm tạo sự kết nối liên thông dữ liệu về tình hình sức khỏe, dữ liệu khám.
Chữa bệnh giữa các cơ sở y tế với nhau, đảm bảo tính liên tục trong công tác chăm sóc.
Hướng đến mỗi người dân thành phố đều được quản lý sức khỏe, nhất là các bệnh không lây nhiễm.
Góp phần nâng cao chất lượng cuộc sống.
Hồ sơ sức khỏe điện tử phải đảm bảo được tính bảo mật.
Mỗi người dân được cấp một mã định danh y tế duy nhất.
Phần mềm phải đảm bảo tuân thủ kiến trúc chính quyền điện tử thành phố.
Đáp ứng tiêu chuẩn kỹ thuật của Bộ Y tế. Phấn đấu trong năm hai nghìn.
Thu thập dữ liệu ban đầu về tình hình sức khỏe người dân.